Những năm vừa qua, để cung cấp nước sạch hợp vệ sinh cho người dân ở một số thôn bản.
Tỉnh Bắc Kạn đã dành nguồn lực đáng kể để đầu tư xây dựng nhiều công trình nước sạch.
Bên cạnh một số công trình phát huy hiệu quả tốt.
Thì vẫn tồn tại rất là nhiều công trình xuống cấp nghiêm trọng, thậm chí là hư hỏng, phải bỏ hoang.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Được đưa vào sử dụng từ năm 2003, công trình nước sạch thôn Bản Vén.
Xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông, được thiết kế phục vụ cho gần 50 hộ dân ở đây.
Được đầu tư với số vốn rất lớn, thế nhưng đi vào sử dụng được vài năm.
Công trình này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng.
Công trình này đã hoàn toàn không thể sử dụng từ năm 2009 cho đến nay.
Đa số các hộ dân sinh sống ở đây hưởng lợi rất ít từ công trình nước sạch này. Sử dụng thì cũng hợp lý thôi, nhưng mà nó về sau là sợ là ta phun thuốc trừ cỏ ở trên rẫy này, thứ hai là dùng thì nó về sau thì nó chệch choạc, hỏng hóc này, rồi là không lắp công tơ, không bảo trì bảo dưỡng, lâu ngày thì nó cũng.
Còn đây là hình ảnh công trình nước sạch ở xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới.
Công trình này cấp nước sinh hoạt cho khoảng 160 hộ dân ở hai thôn Khuổi Đeng 1 và Khuổi Đeng 2.
Do được đầu tư đã lâu, đến nay số hộ sử dụng càng tăng nhanh khiến cho công trình không đủ nước cung cấp.
Cả xã Tân Sơn có 4 công trình nước sạch tập trung.
Nhưng tất cả đều xuống cấp và cũng trong tình trạng như ở công trình này. Hiện tại cách quản lý cái bể nước là không phù hợp, vì căn bản là hiện tại vì không có tiền của nhà nước kia để cho người phục vụ, để người xem bể và quay bể đấy. Là hiện tại giờ.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng các công trình nước sạch hoạt động kém hiệu quả.
Đó là việc vận hành quản lý chưa tốt sau khi công trình được đưa vào sử dụng.
Bên cạnh việc quản lý yếu kém thì phần lớn những công trình không phát huy hiệu quả, đắp chiếu.
Là do xây dựng theo kiểu cách không phù hợp, không có kinh phí bảo trì.
Cho nên công trình nhanh chóng hư hỏng, xuống cấp.

đó là việc vận hành quản lý chưa tốt sau khi công trình được đưa vào sử dụng
Trong đó có 10,91% số công trình hoạt động kém hiệu quả, 2,12% số công trình không còn hoạt động.
Trong khi người dân nhiều nơi vẫn còn phải sử dụng nước chưa bảo đảm vệ sinh.
Thì tại một số địa phương, công trình nước sạch được đầu tư nhưng hoạt động kém hiệu quả.
Đang tạo nên một sự lãng phí rất lớn.